Tiếp tục với một số tin tức về giao thông, sau khi xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông trong 3 ngày liên tiếp trên quốc lộ 1A khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã có văn bản kiến nghị cơ quan chức năng sớm có các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Theo văn bản này, do việc khắc phục sửa chữa hư hỏng mặt đường quốc lộ 1A qua thị xã Đông Hòa chưa được thực hiện triệt để.
Dẫn đến bong chóc sụt lún dày đặc, tạo ra nhiều hố sâu nên chỉ trong vòng 3 ngày đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến xe máy khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên kiến nghị Cục Quản lý Đường bộ 3 thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương sửa chữa, khắc phục hư hỏng trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn thị xã Đông Hòa.
Đồng thời có giải pháp cảnh báo hiểm họa tại những vị trí hư hỏng nhưng chưa kịp sửa chữa để đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thị xã Đông Hòa còn đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên kiến nghị lắp đặt hệ thống giao thông.
Tại km 1342+100 trên quốc lộ 1A là ngã tư giao nhau với quốc lộ 29 ở phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa.
Đây là khu vực có mật độ phương tiện giao thông lớn thường xuyên xảy ra.